Chào mừng kỷ niệm 46 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao song phương giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Hai mươi một tháng 9 năm 1973, 21 tháng 9 năm 2019, tối qua chín tháng 8 tại thành phố Hội An.
Ubnd tỉnh Quảng Nam phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản tổ chức lễ khai mạc.
Giao lưu văn hóa Hội An Nhật Bản lần thứ 17.
Sự kiện giao lưu văn hóa Hội An Nhật Bản lần thứ 17 diễn ra từ ngày 9 tháng 8 đến ngày 18 tháng 8.
Tại khu phố cổ Hội An và vườn tượng An Hội với nhiều hoạt động giao lưu giải trí thú vị về văn hóa.
Hai dân tộc, như trưng bày các sản phẩm thủ công mỹ nghệ, triển lãm tranh ảnh, dạy viết thư pháp.
Nhật Bản, biểu diễn nghệ thuật truyền thống và thi đấu thể thao truyền thống Hội An Nhật Bản.
Giao lưu đường phố như nhảy Yosakoi, biểu diễn sáo Shakuhachi, trình diễn cosplay, các hoạt động trải nghiệm.
Làm lồng đèn, gấp giấy origami, gấp lá dừa, trải nghiệm văn hóa Nhật Bản và chợ phiên Hội An.
Điểm nổi bật của chương trình lần này là tái hiện đám cưới công nữ Ngọc Hoa với thương nhân Nhật Bản.
Araki Sotaro bằng hình thức trình diễn đám rước dâu trên mô hình thuyền Nhật Bản rất đặc sắc.
Giao lưu văn hóa Hội An Nhật Bản lần thứ 17 là dịp để các nghệ sĩ nói riêng và nhân dân hai nước.
Việt Nam Nhật Bản nói chung, giao lưu trao đổi về nền văn hóa đậm đà bản sắc của các dân tộc.
Góp phần hiểu sâu hơn về nền văn hóa truyền thống cũng như hiện đại của Việt Nam và Nhật Bản.
Gắn kết hơn nữa mối quan hệ giữa nhân dân hai nước.